Sự việc xảy ra vào tối ngày 13 tháng 5 trên đường phố Sài Gòn mà chúng tôi đã đề cập ở phần đầu của chương trình.
Xung quanh đó còn rất nhiều câu chuyện được dư luận bàn tán, trong đó có câu chuyện về bảo đảm an toàn cho các hiệp sĩ đường phố.
Trong một diễn biến liên quan, khi tới thăm các hiệp sĩ bị đâm trọng thương.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã nhấn mạnh cần phải xem xét trang bị áo giáp cho các hiệp sĩ đường phố.
Dự kiến thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 100 hiệp sĩ sẽ được thành phố hỗ trợ áo giáp trong thời gian tới.
Ông Nguyễn Thiện Nhân cho biết Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ trao bằng khen cho các hiệp sĩ vì hành động dũng cảm vừa qua.
Cũng liên quan tới vụ việc này, ông Nguyễn Duy Kiên, Phó Cục trưởng Cục Người có công Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Với hành động quả cảm và tử nạn trong lúc bắt trộm.
Hai hiệp sĩ đường phố ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh có đủ điều kiện và tiêu chuẩn được phong tặng liệt sĩ.